Trong khi vụ phá rừng ở lâm trường Trường Sơn, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Chưa được xử lý xong, thì giữa tháng 4 này, lâm tặc lại vào rừng chặt hạ trái phép.
Nhiều cây gỗ lim lớn ở khu vực rừng này mà không hề hay biết.
Ngày 20 tháng 4, Tri cục Kiểm lâm Quảng Bình và Lâm trường Trường Sơn.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm Công nghiệp Long Đại.
Đã kiểm tra rừng tại tiểu khu 317, phát hiện có 5 cây lim đường kính.
Từ 50 đến 85 cm bị chặt hạ trái phép.
Ngoài ra thì có 45 hộp gỗ lim với khối lượng hơn 4,3 mét khối còn cất giấu trong khu vực.
Trong khi vụ phá rừng với khối lượng gần 100 mét khối gỗ tại lâm trường Trường Sơn.
Xảy ra vào tháng 3 năm 2019 đến nay mới chỉ khởi tố bắt giam 4 đối tượng phá rừng.
Mà truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Nhưng Giám đốc Lâm trường Trường Sơn Châu Ngọc Dương không bị kỷ luật mà chỉ bị rút kinh nghiệm.